Trên cương vị Chủ tịch ASEAN, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì hội nghị cấp cao ASEAN 36.
Với sự tham dự của lãnh đạo 10 nước ASEAN.
Ngay sau khi sự kiện kết thúc, phóng viên của truyền hình nhân dân đã có cuộc trao đổi.
Với Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Nguyễn Quốc Dũng về ý nghĩa của hội nghị trong bối cảnh hiện nay.
Cũng như là những kết quả nổi bật mà hội nghị đã đạt được.
Thưa ông, xin ông có thể cho biết là ý nghĩa của hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 36.
Đặc biệt là đối với vai trò Chủ tịch ASEAN của Việt Nam trong năm nay.
Hội nghị cấp cao thì luôn là những sự kiện lớn nhất và quan trọng nhất trong năm.
Và hội nghị lần này chúng ta đã vượt qua rất nhiều những khó khăn của đại dịch Covid.
Để cùng với các nước ASEAN quyết tâm tổ chức hội nghị bằng hình thức trực tuyến.
Thấy rằng là những cái nỗ lực rất lớn của nước chủ nhà cũng như sự ủng hộ của quyết tâm của các nước ASEAN.
Tiếp tục đẩy tiến trình hợp tác ASEAN đi lên.
Với cái hội nghị như thế này nó đã thể hiện là chúng ta đã cả cái nỗ lực của chúng ta trong suốt 6 tháng vừa qua.
Chúng ta đã thực hiện những vai trò chủ tịch đạt được những kết quả đủ để có thể báo cáo lên các nhà lãnh đạo.
Để tiếp tục triển khai các công tác của ASEAN trong nửa cuối của năm 2020.
Xin Thứ trưởng có thể cho biết những kết quả nổi bật của hội nghị lần này.
Hội nghị lần này đạt rất nhiều kết quả, nhưng trong đó nổi bật là có thể thấy cái tinh thần rất là đoàn kết nhất trí.
Của các nhà lãnh đạo để quyết tâm chung tay ứng phó với dịch bệnh.
Cái thứ hai nữa là các nhà lãnh đạo cũng quyết tâm, cũng thể hiện rõ những cái quyết tâm của mình.
Để phát huy cái vai trò trung tâm của ASEAN trước những cái tác động, những cái biến động rất là lớn, rất là mạnh mẽ của tình hình thế giới.
Và tình hình khu vực, đặc biệt là trước những cái sự cạnh tranh nước lớn đang diễn ra rất mạnh mẽ ở khu vực.
Cái điểm thứ ba là các nhà lãnh đạo cũng đã cùng nhau để thông qua được.
Tức là công bố được cái.
Tuyên bố của Chủ tịch về kết quả của hội nghị cấp cao lần thứ 36.
Thông qua tuyên bố chung, gọi là tuyên bố tầm nhìn của các nhà lãnh đạo.
Về một ASEAN gắn kết và chủ động thích ứng.
Xin cảm ơn những chia sẻ của Thứ trưởng và một lần nữa cũng cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.